An nhân dân, các đồng chí công an xã, bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan, doanh nghiệp, lời thăm hỏi và chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất. Năm 2019, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, sự đồng tâm hiệp lực, phối hợp chặt chẽ, hiệu quả của quân đội nhân dân, các ban bộ ngành trung ương và các địa phương, sự ủng hộ giúp đỡ hết sức quý báu của nhân dân, đồng thời thực hiện phương châm hành động, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả, lực lượng công an nhân dân đã đẩy mạnh xây dựng, chỉnh đốn Đảng, học tập, làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Siết chặt kỷ luật, kỷ cương, phòng ngừa sai phạm, suy thoái và nâng cao văn hóa ứng xử trong công an nhân dân.
Thực hiện quyết liệt, đồng bộ, kiện toàn tổ chức bộ máy, sắp xếp đội ngũ cán bộ, bảo đảm yêu cầu bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, thách thức, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phục vụ hiệu quả sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại và chủ động hợp tác quốc tế của đất nước.